Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, năm nay người dân cả nước đón Tết Trung thu một cách rất đặc biệt.
Có thể nói chưa năm nào không khí Tết trăng rằm lại đến muộn và kém rộn ràng như năm nay.
Chính vì vậy mà không khí đông vui rộn ràng của Trung thu truyền thống lại trở thành nỗi nhớ và là kỷ niệm tuổi thơ đẹp đẽ của mỗi người.
Tết Trung Thu là một phong tục đẹp đã xuất hiện từ lâu.
Đây là dịp để con cháu báo hiếu tổ tiên, cha mẹ, là dịp đoàn tụ, sum vầy.
Tôi nhớ là đến Tết Trung thu, mẹ đưa chúng tôi ra phố Hàng Mã và tôi được phép chọn trong các loại đèn.
Có đèn ông sao này, có đèn con thỏ này và những cái loại đèn khác.
Thế và tôi rất thích cái đèn ông sao.
Nói Tết Trung thu thì không thể nào thiếu được những cái đám rước linh đình và cái niềm vui của trẻ.
Không những được ăn bánh trung thu mà được rước đèn ông sao.
Trong ngày Tết Trung Thu xưa, người lớn thành thơi cùng nhau ngắm trăng trò chuyện.
Trẻ em rộn ràng rước đèn múa lân.
Mâm cỗ trông trăng với nhiều thức quà đẹp mắt và thơm ngon như bánh nướng, bánh dẻo hình con lợn, con cá, mâm ngũ quả.
Đêm Trung thu không chỉ là cơ hội cho các em nhỏ vui chơi, thưởng thức bánh kẹo mà còn là cơ hội được nghe ông bà kể những câu chuyện vui.
Tết Trung thu là rằm tháng 8 âm lịch.
Thì những người nhớn là mua bánh, mua quà, rồi mua bồng cho các cháu.
Nhưng mà không có đèn ông sao thì nó không ra một mâm cỗ Trung thu.
Trong cái đêm rằm 15 tháng 8 âm lịch, các con phá cỗ rồi ăn Tết chúc mừng nhau, các con nhớ chưa?
Thưa ông.
Dù cuộc sống có đổi thay thì Tết Trung thu truyền thống với những hoạt động cổ truyền như.
Rước đèn, trông trăng, múa lân vẫn luôn là những kỷ niệm đẹp trong tuổi thơ của mỗi người.